Nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Ban Quản lý Hồ Hoàn Kiếm và Phố Cổ Hà Nội, Bảo tàng Chiến thắng B52 cùng Bảo tàng Lịch sử Quân sự phối hợp tổ chức triển lãm.
Phần 1 nêu bật vai trò và ý nghĩa của chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Phần hai nhấn mạnh đến cuộc tổng tiến công và nổi dậy mùa xuân năm 1975 với chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử thống nhất đất nước.
Phần ba là những hình ảnh về Hà Nội, Huế, Sài Gòn trong chiến tranh.
Những hình ảnh được trưng bày trong triển lãm giúp cho công chúng có cái nhìn xuyên suốt về hai cuộc đấu tranh chống Pháp và chống Mỹ kiên cường của quân và dân ta.
Triển lãm là sự tri ân, tôn vinh những chiến công, sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Khẳng định sức mạnh, sự đoàn kết của quân và dân ta.
Qua đó góp phần khẳng định tầm quan trọng, tác động của những chiến thắng vang dội trong lịch sử Việt Nam đã ảnh hưởng đến sự thay đổi của dòng chảy lịch sử thế giới.
Thưa quý vị, hơn 50 năm lặn lội khắp núi rừng, bản làng, vùng Tây Bắc, Việt Bắc và Tây Nguyên.
Nhà nghiên cứu văn hóa dân gian.
Giáo sư Tô Ngọc Thanh, Tổng thư ký Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam, đã cho ra đời nhiều công trình nghiên cứu có giá trị cho nước nhà.
Vừa qua, giáo sư Tô Ngọc Thanh đã qua đời tại Hà Nội.
Sự ra đi của ông đã để lại rất nhiều niềm tiếc thương trong giới học giả và công chúng.
Sự đam mê, cần mẫn, nghiêm túc trong nghiên cứu văn nghệ dân gian của giáo sư tiến sĩ khoa học Tô Ngọc Thanh.
Để lại rất nhiều ấn tượng với đồng nghiệp, học trò và những người yêu văn hóa dân gian.
Giáo sư đã có công cùng với giáo sư Trần Quốc Vượng, cùng với ban chấp hành khóa 2 là củng cố cái Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam. Đại hội lần thứ hai của hội, khi mà giáo sư Tô Ngọc Thanh được bầu làm tổng thư ký, tức là chủ tịch hội như bây.
giáo sư tô ngọc thanh tổng thư ký hội văn nghệ dân gian việt nam đã cho ra đời rất nhiều ấn tượng với đồng nghiệp học trò và những người yêu thương
Nghiên cứu về dân tộc nhạc học. Ông có một dự án khoa học về cái đề tài văn hóa văn nghệ dân gian Việt Nam đã được rất nhiều các cái nhà nghiên cứu văn hóa văn nghệ dân gian tham gia thực hiện đề tài đấy. Và.
giáo sư tô ngọc thanh tổng thư ký hội văn nghệ dân gian việt nam đã cho ra đời nhiều công trình nghiên cứu có giá trị cho nước nhà
Cứu Văn hóa Nghệ thuật Việt Nam, Tổng thư ký Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam, Phó Chủ tịch rồi Chủ tịch Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam. Giáo sư được nhà nước tặng thưởng huân chương độc lập hạng nhì vào năm 2019, huân chương kháng chiến chống Pháp hạng nhì, huân chương kháng chiến chống Mỹ hạng nhất, huân chương lao động hạng nhất và nhiều huy chương các loại.